Ngày 16 tháng 2, Cục Thi hành án dân sự tỉnh Lào Cai cùng các đơn vị chức năng đã tổ chức công khai tiêu hủy vật chứng của các vụ án trên địa bàn gồm 60 bánh heroin, thuốc phiện có tổng trọng lượng lên đến 20 kg và 43 chiếc ngà voi với trọng lượng 104,5 kg.
Đây đều là tăng vật trong các vụ án, chuyên án lớn được thu giữ trên địa bàn tỉnh Lào Cai đã được các cơ quan chức năng đưa ra xét xử.
Việc tiêu hủy số ma túy và ngà voi này nhằm nâng cao hiệu quả công tác thi hành án dân sự trên địa bàn tỉnh Lào Cai, đồng thời thực hiện nghiêm luật phòng chống ma túy và Công ước quốc tế về buôn bán các loài động vật, thực vật hoang dã nguy cấp mà Việt Nam đã tham gia ký kết năm 19.
Bên cạnh đó, buổi tiêu hủy như một thông điệp nhằm tuyên truyền, giáo dục, răn đe đến mọi người dân, nâng cao tinh thần phòng ngừa đối với các loại tội phạm ma túy, ngăn chặn, đẩy lùi nạn buôn bán trái phép ngà voi và các sản phẩm động vật hoang dã quý hiếm khác.